Vừa bảo đảm phòng chống dịch, vừa duy trì sản xuất và phát triển.
Đây là quyết định của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng cho phép một số dự án động lực.
Trọng điểm thi công trở lại sau thời gian phải tạm dừng.
Ngay sau khi nhận được chủ trương này, thì các đơn vị nhà thầu đã khẩn trương bố trí nhân lực.
Vật lực, tái khởi động quy trình phòng chống dịch nhằm đẩy nhanh tiến độ thi công các hạng mục của công trình.
Sau 17 ngày tạm dừng, đơn vị thi công dự án đường vành đai phía Tây đã được cấp phép.
Tổ chức triển khai thi công trở lại.
Đường vành đai phía Tây là dự án có ý nghĩa quan trọng trong việc kết nối giao thông.
Phục vụ phát triển kinh tế của thành phố Đà Nẵng.
Chúng tôi đảm bảo 100% là công nhân nếu đã thi công tại công trình thì phải bắt buộc phải ở lại tại lán trại.
Và trước khi vào công trường là bắt buộc phải đeo khẩu trang, rửa tay và đo thân nhiệt trước khi vào công trường.
Còn tại dự án Mikazuki, một trong những dự án có lượng công nhân lên đến hàng trăm người.
Để bảo đảm phòng dịch, công nhân bắt buộc phải đeo khẩu trang và giãn cách.
Nếu phát hiện vi phạm sẽ bị nhắc nhở, thậm chí nghỉ việc.
Không chỉ vậy, chủ đầu tư đã yêu cầu công nhân ở tại công trường, không nhận công nhân mới.
Và quản lý công nhân chặt chẽ theo từng lán trại khác nhau.
Chia tổ và sắp xếp lại là thứ tự việc sẽ không chồng chéo với nhau.
Là giống như người này vào thi công xong rồi ra khỏi khu vực, khi đấy người khác mới được vào thi công.
Không đặt tiến độ lên hàng đầu nữa mà mình đặt cái an toàn.
Là lên hàng đầu, an toàn trong quá trình thi công, an toàn cho công nhân và an toàn cho dự án.
Hiện toàn thành phố Đà Nẵng có 18 trong tổng số 58 dự án trọng điểm động lực được hoạt động trở lại.
Các địa phương cũng đang tiếp tục xem xét chỉ những dự án động lực trọng điểm ở xa khu dân cư.
Thi công chủ yếu bằng máy móc, thiết bị và phải được kiểm tra, đáp ứng yêu cầu phòng dịch thì mới được triển khai trở lại.